Chiều ngày 15 tháng 9, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế và Đại sứ quán Hoa Kỳ.
Phối hợp tổ chức lễ khánh thành dự án bảo tồn tu bổ di tích Triệu Tổ Miếu Đại Nội Huế.
Do Quỹ Bảo tồn Văn hóa của Đại sứ Hoa Kỳ tài trợ.
Triệu Tổ Miếu là một trong năm miếu thờ quan trọng của triều Nguyễn.
Di tích mang nhiều ý nghĩa văn hóa lịch sử độc đáo của quần thể di tích Cố đô Huế.
Được xây dựng sớm nhất trong Hoàng thành Huế năm 1804.
Nơi thờ ngài Triệu Tổ Tĩnh Hoàng đế Nguyễn Kim.
Tổ của 9 đời chúa Nguyễn và các đời hoàng đế triều Nguyễn sau này.
Trải qua hơn 200 năm, công trình rất ít được tu sửa.
Lần trùng tu gần đây nhất cách đây đã hơn 30 năm, giai đoạn 1983-1985.
Cộng với nhiều tác động của thời tiết khắc nghiệt ở Huế, sự hủy hoại của chiến tranh.
Công trình này đã xuống cấp nghiêm trọng.
Dự án bảo tồn tu bổ di tích Triệu Miếu được khởi công vào tháng 6 năm 2000.
Gồm toàn bộ phần xây lắp với tổng giá trị.
Trên 35,6 tỷ đồng, trong đó Quỹ bảo tồn văn hóa của Đại sứ Hoa Kỳ tài trợ 700.000 đô la Mỹ.